Nga sẵn sàng góp phần đáng kể giải quyết cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu bằng cách xuất khẩu ngũ cốc và phân bón.
Nếu phương Tây dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt liên quan đến vấn đề Ukraine.
Và đây là tuyên bố được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Italia vào ngày hôm qua 26 tháng 5.
Theo Điện Kremlin, trong cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận chi tiết về tình hình an ninh lương thực toàn cầu và vấn đề Ukraine.
Tổng thống Putin cũng đảm bảo với Thủ tướng Italia, Nga sẵn sàng cung cấp khí đốt liên tục cho Italia với mức giá đã nhất trí trong hợp đồng.
Trước đó, công ty lương thực Eni của Italia đã mở tài khoản tại ngân hàng Gazprom để thanh toán tiền khí đốt mua của Nga bằng đồng rúp.
Về phần mình, phát biểu tại một cuộc họp báo, Thủ tướng Italia cho biết mục đích của cuộc điện đàm là tìm cách giải tỏa ít nhất 20 triệu tấn ngũ cốc.
Đang mắc kẹt tại các kho chứa ở Ukraine.
Ông kêu gọi Moscow và Kiev phối hợp để dỡ bỏ.
Tình trạng phong tỏa các cảng ở Biển Đen. Hiện Ukraine cũng đang nỗ lực tìm cách xuất khẩu ngũ cốc bằng đường bộ và đường sắt để ngăn chặn cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu.